Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao kết hợp với không khí lạnh tăng cường nên đêm ngày 17 tháng 3.
Rạng sáng ngày 18 tháng 3, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai có mưa vừa, mưa to.
Đặc biệt là một số địa phương còn xuất hiện cả mưa đá, làm ảnh hưởng và thiệt hại đến nhà cửa, hoa màu của người dân.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai.
Qua thống kê sơ bộ từ các địa phương, mưa đá và rông lốc đã làm 82 nhà dân bị tốc mái, vỡ ngói.
Trong đó gần 50 nhà bị hư hỏng trên 50%, hàng trăm hectare cây trồng tại các huyện Simacai, Bắc Hà, Văn Bàn và Mường Khương bị ảnh hưởng.
Ngay sau khi xảy ra rông lốc, mưa đá, các địa phương của tỉnh Lào Cai đã nhanh chóng chỉ đạo cán bộ, dân quân.
Và các lực lượng chức năng khác xuống các thôn bản hỗ trợ người dân sửa chữa nhà cửa, khắc phục thiệt hại.
Nhanh chóng ổn định cuộc sống, đồng thời thống kê lên phương án để hỗ trợ cho người dân.